Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng người nhiễm HIV cao nhất của cả nước.
Để giúp người nhiễm HIV hòa nhập với cộng đồng, thành phố đã hỗ trợ kinh phí để 100% người nhiễm HIV.
Được cấp thẻ bảo hiểm y tế để điều trị thuốc ARV.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Thành phố hiện có hơn 30.000 người nhiễm HIV, trong đó đã có 87% số đối tượng này đã có thẻ bảo hiểm y tế.
Để được điều trị thuốc ARV.
Tuy vậy, vẫn còn gần 4.000 trường hợp bị nhiễm HIV nhưng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các đối tượng xã hội có thời gian đăng ký tạm trú từ 6 tháng trở lên.
Vẫn được thành phố hỗ trợ kinh phí để mua thẻ bảo hiểm y tế.
Căn cứ vào cái công văn 2855 ngày 15 tháng 7 năm 2017 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về hỗ trợ chi phí cho bệnh nhân HIV mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ngay từ năm 2017 cho đến hết năm 2018.
Trên địa bàn thành phố là có khoảng.
Gần 4.000 người bệnh nhân HIV đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Nguồn kinh phí thực hiện là trên cơ sở là nguồn kinh phí của thành phố.
Và vận động của các tổ chức, các đơn vị để mà mua thẻ bảo hiểm y tế cho bệnh nhân.
Thực hiện chủ trương của thành phố, trước năm 2018, các bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng 2, Bệnh viện Nguyễn Trãi và Bệnh viện Nhiệt đới.
Trung tâm Y tế quận Gò Vấp và.
Bệnh viện tuyến quận, huyện cũng đã thực hiện thanh toán các dịch vụ liên quan đến HIV/AIDS qua bảo hiểm y tế.
Trong thời gian tới thì tôi nghĩ rằng là việc này thì chắc chắn là Ủy ban thành phố sẽ có những cái giải pháp.
Bởi vì kể từ năm 2019 thì bệnh nhân HIV sẽ chính thức là sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế.
Để đi khám chữa bệnh cũng như là nhận thuốc điều trị.
Chứ còn chúng ta sẽ không còn điều trị thuốc của tổ.
Chức quốc tế tài trợ nữa.
Đây cũng là mục tiêu để thành phố thực hiện theo tỷ lệ 90 90 90 vào năm 2020 và kết thúc đại dịch.
HIV vào năm 2030, tức 90% người nhiễm HIV biết được tình trạng bệnh của mình, 90% người nhiễm HIV được.
Điều trị ARV đầy đủ, 90% người được điều trị có tải lượng virus dưới ngưỡng.